Làng rau Trà Quế, xã Cẩm Hà, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam là làng rau có lịch sử hàng trăm năm tuổi với thương hiệu rau Trà Quế nức tiếng.
Tuy chịu ảnh hưởng không nhỏ từ những đợt mưa lũ vừa qua, nhưng ngay sau đó thì người trồng rau trà quế đã tiếp tục xuống giống và tích cực chăm bón.
Để bảo đảm đủ nguồn rau cung ứng cho thị trường vào dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Làng rau Trà Quế, xã Cẩm Hà, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam quanh năm được bao phủ bởi màu xanh của các loại rau.
Sạch cho thị trường mà còn là điểm du lịch sinh thái thu hút rất đông đảo du khách đến trải nghiệm cuộc sống nhà nông.
Từ đó đã mang lại thêm nguồn thu nhập đáng kể cho người dân nơi đây.